Theo ông Nhâm Xuân Sĩ, giám đốc Đài khí tượng thủy văn tỉnh Quảng Ngãi.
Trong 24 giờ qua, lượng mưa ghi nhận tại nhiều khu vực trong tỉnh đã vượt mức kỷ lục năm 2022.
Thưa quý vị, hiện nay dịch bệnh vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Tại mỗi địa phương, nếu không có những chính sách biện pháp cụ thể, ổ dịch rất dễ bùng nổ.
Chúng ta vẫn cần phải cảnh giác và tuân thủ chặt chẽ các biện pháp phòng chống dịch.
Cùng với đó, hãy theo dõi những thông tin mới nhất trên kênh của chúng tôi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.